Vào lúc 9 giờ 50 phút theo giờ Việt Nam ngày 18 tháng 1, vệ tinh Macro Dragon của Việt Nam.
Đã tách thành công khỏi tên lửa Epsilon số 4 của Nhật Bản, đi vào quỹ đạo, bắt đầu làm việc trong không gian.
Trong lần phóng này, cùng với Micro Dragon, 6 vệ tinh khác của Nhật Bản cũng đã tách thành công khỏi tên lửa đẩy.
Trước đó, tên lửa Epsilon số 4 được điểm hỏa và phóng lên quỹ đạo vào lúc 7 giờ 50 phút cùng ngày.
Sau khoảng 52 phút, tên lửa bắt đầu thả các vệ tinh mà nó mang theo vào quỹ đạo.
Vệ tinh Micro Dragon là vệ tinh thứ ba được thả vào không gian sau khi rời khỏi mặt đất 1 tiếng 5 phút.
Vệ tinh cuối cùng được thả ra là vệ tinh Nexus sau 1 tiếng 10 phút.
Micro Dragon là một sản phẩm nằm trong hợp phần đào tạo vệ tinh cơ bản.
Bộ phận của dự án Trung tâm Vũ trụ Việt Nam được phát triển bởi 36 học viên là các cán bộ nghiên cứu.
Của Trung tâm Vũ trụ Việt Nam thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Theo học tại năm trường đại học hàng đầu Nhật Bản dưới sự đào tạo và hướng dẫn của các giáo sư.
Chuyên gia trong trường.
Từ năm 2013 đến năm 2017. Vệ tinh Micro Dragon được thiết kế để quan sát vùng biển ven bờ.
Nhằm đánh giá chất lượng nước, định vị nguồn thủy sản, theo dõi sự thay đổi các hiện tượng.
Xảy ra ở vùng biển ven bờ để phục vụ cho ngành nuôi trồng thủy sản Việt Nam.
Dự kiến sau khi phóng khoảng 1 đến 2 ngày, vệ tinh Micro Dragon sẽ thu nhận được những tín hiệu đầu tiên.
Sau khi hoạt động thử nghiệm trên quỹ đạo trong khoảng từ 1 đến 3 tháng.
Vệ tinh có thể vận hành ổn định theo đúng thiết kế.